Kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu là tin tức về bão số 8.
Hồi 13 giờ hôm nay ngày 13 tháng 10, vị trí tâm bão còn cách đất liền các tỉnh Bắc Trung Bộ khoảng 600 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Trong những giờ tới, bão di chuyển nhanh theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 25 đến 30 km và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 h ngày 14 tháng 10, áp thấp nhiệt đới đi vào đất liền các tỉnh Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Và tiếp tục suy yếu.
Do ảnh hưởng của bão ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Trong chiều nay còn có gió mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 14.
Sóng biển cao từ 5 đến 7 mét, biển động dữ dội.
Ở Vịnh Bắc Bộ, bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ và vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi.
Bao gồm huyện đảo Cồn Cỏ có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8, vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, giật cấp 11, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh.
Trở lại đất liền, do ảnh hưởng của hoàn lưu cơn bão số 8 kết hợp với đợt không khí lạnh mới từ phía Bắc.
Nên từ chiều tối nay tại Bắc Bộ sẽ có mưa vừa mưa to.
Riêng khu vực ven biển và đồng bằng có mưa rất to, với lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 150 mm một đợt.
Có nơi trên 200 mm.
Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Mưa lớn kết hợp với không khí lạnh khiến cho nền nhiệt trên khu vực giảm đáng kể.
Đêm nay ngày mai giao động từ 19 đến 26 độ, trời lạnh về đêm và sáng.
Ở Trung Bộ, khu vực từ Thanh Hóa đến Quảng Trị cũng chịu ảnh hưởng của hoàn lưu bão.
Nên từ đêm nay cũng có mưa vừa, mưa to đến rất to.
Với lượng mưa có thể lên tới 200 ba trăm linh mm một đợt, có nơi trên 350 mm.
Trong mưa rông cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây cũng không quá cao khi chỉ giao động ở mức là 21 đến 26.
Do mưa lớn rồn rập nên trên các sông tại Bắc Bộ và từ Thanh Hóa đến Quảng Trị.
Có khả năng xuất hiện một đợt lũ, đỉnh lũ trên các sông suối nhỏ.
Khu vực Bắc Bộ, thượng lưu các sông từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Các sông ở Quảng Bình, Quảng Trị lên mức báo động 1, báo động 2 và trên báo động.
Hạ lưu các sông chính Nghệ.
An, Hà Tĩnh lên báo động 1. Các sông chính ở khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa còn dưới mức báo động 1.
Ngoài ra thì mưa lớn cũng gây nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp, ven sông, khu đô thị.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Khu vực từ Thừa Thiên Huế đến Bình Thuận do chịu ảnh hưởng của rãnh áp thấp.
Có trục ở vào khoảng là 16 đến 19 độ Vĩ Bắc, nên phần từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Cũng có mưa vừa đến mưa to.
Phần còn lại chỉ có mưa ở diện giải rác.
Trong mưa rông cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Nền nhiệt tại đây không quá cao, trưa chiều mai giao động từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Ở phía Nam, cả Tây Nguyên Nam Bộ chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh.
Kết hợp với sảnh áp thấp tại Trung Bộ nên có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Với lượng mưa phổ biến là từ 30 đến 60 mm, có nơi trên 90 mm.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn.
Hiện tượng thời tiết cực đoan như tố lốc, gió giật mạnh.
Ngoài ra, nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng, người dân cần lưu ý đề phòng.
Nên nhiệt độ tại Tây Nguyên chỉ giao động từ 19 đến 29 độ, còn Nam Bộ nhiệt độ là 23 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rông.
Gió đông bắc đến bắc cấp 2, cấp 3, trời lạnh về đêm và sáng, nhiệt độ từ 20 đến.